Cần đánh giá đúng khó khăn, tìm giải pháp đột phá để phát huy các lĩnh vực tiềm năng của tỉnh nhà như nông, lâm nghiệp và du lịch.
Đó là đề nghị của đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước trong buổi làm việc với tỉnh Bắc Kạn diễn ra vào chiều nay.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương Bắc Kạn đã có nhiều nỗ lực xây dựng được 15 xã đạt chuẩn nông thôn mới trong điều kiện miền núi nhiều khó khăn.
Phó Chủ tịch nước đặc biệt ấn tượng về tốc độ phát triển trồng rừng của Bắc Kạn, nâng tỷ lệ che phủ rừng đạt 72,6%, cao nhất cả nước, góp phần phát triển kinh tế gắn với bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai.
Để Bắc Kạn vượt lên khó khăn, phát triển bền vững, Phó Chủ tịch nước đề nghị tỉnh Bắc Kạn cần đánh giá đúng khó khăn, tìm giải pháp đột phá để phát huy các lĩnh vực tiềm năng của Bắc Kạn như nông lâm nghiệp và du lịch.
Phó Chủ tịch nước đề nghị Bắc Kạn thời gian tới quyết liệt thực hiện các chỉ tiêu của năm 2019, tạo đà hoàn thành chỉ tiêu của cả nhiệm kỳ.